Theo bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế vào trưa ngày hôm nay, ngày 14 tháng 6 cho biết.
Có thêm 100 ca mắc covid mười chín trong nước tại 4 tỉnh thành phố.
Riêng Bắc Giang đã 69 ca, thành phố Hồ Chí Minh là 26 ca, thành phố Hà Nội 4 ca và Hà Tĩnh là 1 ca.
Như vậy là đến 12 giờ trưa ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 9.093 ca ghi nhận trong nước.
Và 1.637 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 cho tới nay là 7.523 ca.
Có 22 tỉnh đó là Yên Bái, Quảng Ngãi, Đồng Nai, Nghệ An, Quảng Ninh, Quảng Nam, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Nam Định, Hòa Bình, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên, Hưng Yên, Hải Phòng, Tây Ninh, Gia Lai, Bạc Liêu, Điện Biên và Đắk Lắk.
Đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
số lượng xét nghiệm từ ngày hai mươi chín tháng bốn cho đến nay đã thực hiện là hai một trăm linh một bốn trăm bốn mươi bốn mẫu cho bốn sáu trăm năm mươi hai một trăm hai mươi năm lượt người
101 444 mẫu cho 4 652 125 lượt người.